các bạn có thể nhớ like share và đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng tôi nhé
Sang ngày 10 tháng 5, ông Hoàng Đức Cường, Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Khí tượng Thủy văn, Bộ Tài nguyên Môi trường cho biết, hiện tượng ENSO chỉ thay đổi nhiệt độ mặt nước biển tại khu vực xích đạo phía đông và trung tâm Thái Bình Dương đang duy trì trạng thái trung tính đến tháng 6 với xác suất 80.
Từ tháng 7 đến tháng 9, dự báo Enso chuyển sang La Nina với xác suất 60-65% và có khả năng duy trì trạng thái này trong cuối năm.
Ông Cường cho biết, chúng tôi đánh giá việc chuyển đổi trạng thái từ Enino sang La Nina sẽ khiến hạn hán, mưa lũ, rông lốc, mưa đá ở nước ta năm nay.
Có thể tương tự năm 2020 với các đặc điểm như mùa bão đến muộn, bão áp thấp nhiệt đới đến dồn dập trong thời gian ngắn.
Cụ thể, cơ quan khí tượng dự báo có 11 đến 13 cơn bão và áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông, trong đó 5 đến 7 cơn bão ảnh hưởng đến đất liền Việt Nam trong năm nay.
Từ nay đến nửa đầu tháng 6, ít có khả năng xuất hiện bão và áp thấp nhiệt đới mà tập trung vào nửa cuối mùa bão, từ tháng 9 đến tháng 11 năm 2024.
Do bão áp thấp nhiệt đới, lượng mưa 6 tháng cuối năm được dự báo.
Xấp xỉ đến cao hơn trung bình nhiều năm, đặc biệt có khả năng mưa lớn tập trung trong nhiều tháng cuối năm tại Trung Bộ.
Trước dự báo trên, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang đề nghị các bộ ngành địa phương cần chủ động phương án ứng phó với việc chuyển đổi trạng thái thời tiết từ Enino sang La Nina.
Cơ quan khí tượng cần nâng cao khả năng dự báo hơn nữa để các cấp chính quyền có chỉ đạo phòng chống phù hợp.
Chuyển sang những tin tức đáng chú ý khác trên thế giới.
Thưa quý vị, phần lớn bầu trời Bắc Mỹ cuối tuần này.
Có thể thắp sáng bởi cơn bão địa từ lớn nhất mà trái đất hứng chịu trong nhiều năm qua.
Một họng súng vũ trụ, tức vết đen mặt trời, mang tên AR3664 đã đạt được bề rộng gấp 15 lần đường kính trái đất.
Liên tục bắn ra những ngọn lửa bùng nổ cấp 10 trong những ngày qua về phía chúng ta và gây ra sự xáo trộn lớn trong khí quyển.
Theo Trung tâm Dự báo Thời tiết Không gian thuộc Cơ quan Quản lý Khí quyển và Đại dương Quốc gia Mỹ.
Sự xáo trộn dự kiến sẽ lên tới đỉnh điểm.
Trong ngày 11 tháng 5, theo giờ miền Đông nước Mỹ, tức từ trưa ngày 11 tháng 5 đến trưa ngày 12 tháng 5 theo giờ Việt Nam.
Trong vài ngày trước, họng súng vũ trụ này điên cuồng giải phóng 5 ngọn lửa mặt trời liên tiếp trực tiếp vào hành tinh của chúng ta.
Sẽ chạm đến tử quyền trong những ngày cuối tuần.
Sự kiện bùng nổ này có thể gây ra cực quang rực rỡ trên khắp phần lớn Bắc Mỹ trong vài ngày tới.
Bão địa từ đạt tới cấp G4.
Đây là cấp bão địa từ lớn nhất trong nhiều năm mà trái đất từng hứng chịu.
Chỉ thua bão địa từ G5 trong sự kiện Carrington và bão mặt trời Halloween năm 2003.
Sự kiện Carrington xảy ra vào năm 1859 đã gây ra cực quang ở khắp thế giới.
Ngay cả ở một số nơi vùng vĩ độ thấp, gây thiệt hại cho hệ thống điện báo toàn cầu.
Còn bão mặt trời Halloween năm 2003 cũng mạnh không kém, cũng kèm cực quang rực rỡ.
Nhưng may mắn không gây thiệt hại đáng kể nào vì đã được cảnh báo trước.
Bão điện tử hay còn gọi là bão mặt trời xảy ra khi các ngọn lửa cầu lửa từ sao mẹ mang theo luồng từ trường mạnh.
Va đập với từ quyển trái đất.
Con người khó lòng cảm nhận trực tiếp, nhưng các thiết bị liên lạc vô tuyến định vị sẽ bị ảnh hưởng.
Do đó, việc dự báo trước chuẩn xác rất quan trọng trong một số lĩnh vực.
Đơn cử tháng 2 năm 2022, công ty vũ trụ SpaceX của Mỹ đã vô tình phóng 49 vệ tinh Starlink.
Ngay vào lúc một cơn địa từ bất thường xảy ra.
Hậu quả là khoảng 40 vệ tinh đã rơi ngược.
Về phía trái đất bị thiêu rụi trong bầu khí quyển.
Đối với chuỗi pháo sáng bùng nổ từ AR3664, một cơn bão điện từ mạnh hôm 9 tháng 5 đã gây ra gián đoạn sóng vô tuyến.
Tạm thời trên khắp châu Âu, châu Phi và Trung Đông.
Dự kiến sẽ còn mất vài ngày để chùm vết đen khổng lồ này quay đi khỏi hướng trái đất.
Song rất có khả năng một vết đen khác sẽ nối tiếp công việc của nó.
Mặt trời đang vào giai đoạn hoạt động đỉnh cao của chu kỳ 11 năm, dự kiến đạt đỉnh trong năm 2024.
2024-2025 rồi trở lại bình lặng.
Tiếp theo chương trình sẽ là phần dự báo chi tiết các khu vực đêm nay và sáng mai 12 tháng 5.
Thời tiết thủ đô Hà Nội có mây, ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông, cục bộ có mưa to.
Gió Đông Nam cấp 2, cấp 3, trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 25 đến 34 độ. Khu vực phía Tây Bắc Bộ trời có mây, ngày nắng, có nơi nắng nóng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rải rác có dông, cục bộ có mưa to, gió nhẹ, nhiệt độ từ 23 đến 35 độ.
Phía Đông Bắc Bộ có mây, ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và rải rác có dông, cục bộ có mưa to.
Gió Đông Nam cấp 2, cấp 3, trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 24 đến 34 độ. Các tỉnh khu vực miền Trung từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mây.
Ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và rải rác có dông, cục bộ có mưa to, nhiệt độ từ 25 đến 34 độ.
Đà Nẵng đến Bình Thuận có mây, ngày nắng, có nơi nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Gió đông nam đến đông cấp 2, cấp 3, nhiệt độ từ 25 đến 36 độ.
Khu vực Tây Nguyên có mây, ngày nắng, có nơi nắng nóng, chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi.
Gió nhẹ, nhiệt độ từ 21 đến 35 độ. Nam Bộ có mây, ngày nắng, có nơi nắng nóng, riêng miền Đông nắng nóng.
Chiều tối và đêm có mưa rào và dông vài nơi. Miền Tây chiều tối và tối có mưa rào và dông rải rác.
Nhiệt độ từ 25 đến 36 độ.
Tiếp theo chương trình sẽ là thông tin thời tiết của một số tỉnh thành phố trên cả nước.